Phải nhận tội. Người dân lúc này khi chứng kiến được sự xử lý dứt khoát của chính quyền và lực lượng chức năng đã bắt đầu đứng ra đưa những đơn tố giác làm chứng chống lại băng nhóm của Thạch Quang.
Thêm một lần nữa cáo buộc cho những hành vi vi phạm pháp luật của băng nhóm này.
Ngày 23 tháng 5 năm 2011, Công an tỉnh Bạc Liêu đã tiến hành truy bắt gấp băng nhóm Thạch Quang trên toàn địa bàn.
Anh em nhà họ Thạch đã làm mưa làm gió trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu nhiều năm nên cơ quan chức năng phải mất rất nhiều thời gian mới cất vó được.
Một phần do người bị hại không dám hé môi tố cáo vì sợ bị trả thù.
Một phần vì chúng dùng luật giữ im lặng để tự giải quyết mâu thuẫn với nhau.
Ngày 6 tháng 7 năm 2012, kết thúc phiên xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã xử phạt Thạch Quang 6 năm tù.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 6 đến 45 tháng tù giam cho hai tội tàng trữ vũ khí quân dụng và cưỡng đoạt tài sản.
Cùng với việc bắt giữ Thạch Quang, chuyên án 005T cuối cùng cũng đã khép lại và kết thúc quãng thời gian làm mưa làm gió của dòng họ giang hồ nhà họ Thạch.
Giờ đây một số đối tượng đã hoàn thành thời gian thi hành án, nhưng dưới sự răn đe cũng như thuyết phục, hỗ trợ của nhà nước và chính quyền.
Các đối tượng cũng đã hoàn lương trở về với cuộc sống lương thiện.
Bạc Liêu cuối cùng cũng đã trở nên bình yên dưới sự hy sinh thầm lặng của các chiến sĩ cảnh sát hình sự của tỉnh Bạc Liêu.
Tới đây thời lượng của chương trình đã hết, xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.